Trước diễn biến tổng lượng mưa tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định và khu vực Tây Nguyên.
Giao động từ hơn 100 mm đến hơn 200 mm trong 6 giờ qua. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, nguy cơ ngập lụt vùng trũng thấp.
Các khu đô thị tại các tỉnh này, người dân cần đặc biệt lưu ý các dấu hiệu.
Và thường xuyên cập nhật thông tin cảnh báo, dự báo để chủ động phòng chống thiệt hại xảy ra.